Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 4 Quốc hội khóa 14, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ cùng các thành viên đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Tĩnh có buổi tiếp xúc với cử tri huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri huyện Hương Sơn kiến nghị Quốc hội, Chính phủ cần quan tâm bổ sung nguồn vốn để triển khai và hoàn thành dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 8A.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ bày tỏ vui mừng trước những kết quả khá toàn diện của Đảng bộ, chính quyền, nhân dân huyện Hương Sơn đạt được trong thời gian qua, đồng thời chia sẻ khó khăn với địa phương.
Là huyện miền núi, kêu gọi thu hút đầu tư, thu ngân sách khó khăn, trong khi phải chi cho đầu tư xây dựng hạ tầng, giao thông rất lớn.
Tiếp thu các kiến nghị cử tri huyện Hương Sơn, Phó Thủ tướng Chính phủ cho biết đến năm 2018, thuế suất trong khối ASEAN sẽ về bằng không.
Vì vậy cần tính toán lại việc đầu tư phát triển các khu kinh tế.
Về đầu tư, nâng cấp quốc lộ 8A, Phó Thủ tướng cho rằng đây là tuyến giao thông nằm trên hành lang kinh tế Đông Tây, có ý nghĩa rất quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh, đối ngoại.
Mặc dù điều kiện ngân sách đang gặp khó khăn, nhưng Quốc hội, Chính phủ sẽ ưu tiên đầu tư tuyến giao thông quan trọng này.
Một số kiến nghị khác cũng đã được đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh tiếp thu, tổng hợp trình tại kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Trước đó, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà cho các gia đình, trường học bị thiệt hại do bão số 10 gây ra trên địa bàn huyện Kỳ Anh, Cẩm Xuyên và thị xã Kỳ Anh, Hà Tĩnh.